Công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre cho biết đã bắt được 7 đối tượng còn lại có liên quan đến hai vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Thuận Điền và Long Mỹ, huyện Rồng Trôm vào rạng sáng ngày 16 tháng 3.
Các đối tượng bị bắt gồm Ngô Trí Khanh, Huỳnh Thanh Thúy, Lê Đạt Thành, Nguyễn Hoàng Phong, Trần Đặng Hoàng Hải, Trần Văn Phước và Huỳnh Thanh Ngân, tất cả cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 16 tháng 3 năm 2022, các đối tượng này cùng với Phùng Thái Quý và Nguyễn Hoàng Phú từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn xã Thuận Điền và Long Mỹ dùng dao cướp tiền mặt, một điện thoại di động và một xe mô tô của một người phụ nữ và cặp vợ chồng.
Sau chưa đầy một ngày khẩn trương điều tra, tất cả các đối tượng gây án đã bị bắt giữ cùng.